Thưa quý vị, tính đến ngày hôm nay, nông sản tại cửa khẩu Tân Thanh đã được thông quan gần hết.
Sau nhiều nỗ lực của ngành công thương, lực lượng hải quan và bộ đội biên phòng, tình trạng ùn ứ mới được giải cứu.
Đây không phải là lần đầu tiên nông sản xuất khẩu bị ùn tắc tại cửa khẩu.
Vấn đề là làm thế nào để tình trạng này không tái diễn.
Và để hiểu hơn về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với biên tập viên Thúy Quỳnh và khách mời của chúng tôi ngay sau đây.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, nông sản bị ùn ứ đợt này chủ yếu là thanh long từ các tỉnh phía Nam ồ ạt chuyển ra.
Và để có thể hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã mời tới trường quay ngày hôm nay ông Trần Thanh Hải là Phó Cục trưởng Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nguyên nhân xảy ra tình trạng ùn ứ.
Đầu tiên thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn clip ngắn ngay sau đây.
Theo thống kê trung bình tại cửa khẩu Tân Thanh có.
Đến 150 xe chở hoa quả xuất khẩu hàng ngày.
Tuy nhiên, từ ngày 15 tháng 10, lượng hàng chủ yếu là thanh long dồn về đột biến với trên 250 xe trên một ngày.
Bên cạnh đó, từ ngày 12 tháng 10, lực lượng hải quan Trung Quốc cũng thắt chặt việc kiểm tra giám sát hàng hóa qua cửa khẩu.
Trước kia chỉ cần 2 phút để kiểm tra một xe, nay tăng lên 6 đến 7 phút.
Khiến lượng xe thông quan tối đa mỗi ngày chỉ đạt 120 đến 150 xe.
Số lượng này không đáp ứng đủ số xe đổ về cửa khẩu mỗi ngày.
Khiến ùn ứ càng gia tăng.
Đỉnh điểm có ngày số xe ùn ứ đã vượt quá con số 500.
Bằng nhiều giải pháp, các lực lượng chức năng cửa khẩu đã tích cực làm việc với phía Trung Quốc.
và các chủ xe để sắp xếp xử lý nhanh các xe hàng ủ nứ.
Tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay 26 tháng 10.
Chỉ còn khoảng 100 xe chở nông sản tại cửa khẩu Tân Thanh chờ thông quan.
Như vậy, đến ngày mai, tình trạng ùn ứ nông sản sẽ không còn.
Để có thể giải quyết được tình trạng ùn ứ hiện nay thì chúng ta đã có những cái giải pháp tình thế như thế nào?
Ngay khi xảy ra tình trạng ùn ứ.
Các lực lượng chức năng ở cửa khẩu Tân Thanh cũng đã triển khai một số các cái giải pháp.
Thứ nhất đó là làm việc với cả các cái bộ phận chức năng ở bên Trung Quốc.
Để qua đó thì chúng ta có thể đề nghị là kéo dài cái thời gian để thực hiện cái thủ tục thông quan.
Về phía Lạng Sơn cũng đã triển khai một cái khu tập kết khá là rộng.
Và cũng đưa các cái xe container tập kết vào đó. Rồi.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành là họp.
Với các chủ hàng để qua đó là có thể phát những cái phiếu.
Xếp hàng thứ tự và đến lượt cái xe nào thì mới được vào cái khu vực cửa khẩu để làm thủ tục.
tôi được biết là từ đầu năm hai nghìn mười chín
Nông sản Việt khi mà xuất sang Trung Quốc thì phải chịu những yêu cầu mới.
Về quản lý chất lượng và ghi xuất xứ.
Vậy thì cụ thể là yêu cầu mới này thay đổi như thế nào?
Về một số cái quy định mà chúng ta gọi là mới.
Thì Trung Quốc cũng đã đưa ra từ cách đây khoảng hơn một năm rồi.
Tuy nhiên đến gần đây.
Thì các lực lượng chức năng của Trung Quốc mới bắt đầu tiến hành kiểm soát một cách chặt chẽ.
Đó là những cái yêu cầu về vấn đề kiểm dịch.
Yêu cầu về vấn đề bao gói, nhãn mác và đặc biệt là cái yêu cầu về truy xuất nguồn gốc.
Tôi nói ví dụ với trường hợp của dưa hấu.
Khi vận chuyển từ các cái khu vực miền Trung hoặc miền Nam ra.
Thì đa số là các chủ hàng của chúng ta sẽ sử dụng cái rơm để chèn lót quả dưa.
Thì hiện nay là Trung Quốc là không cho phép rơm được đưa qua biên giới.
Vì cái đó nó có thể là có cái yếu tố chứa các cái mầm bệnh.
Nhưng mà vấn đề ở đây là các doanh nghiệp cũng như nông dân của chúng ta.
Phải nắm được cái thông tin này để có cái sự chuẩn bị cần thiết.
Vâng, và để không còn tình trạng ùn ứ nông sản xuất khẩu xảy ra nữa.
Thì ông khuyến cáo với người dân như thế nào?
Chúng ta cũng thấy là với bà con nông dân.
Thì Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cũng đã có những cái khuyến nghị là làm sao giãn được những các cái vụ trồng.
Và thứ hai nữa là cũng cần một cái vai trò điều tiết của cơ quan chức năng ở địa phương.
Đặc biệt là cái việc mà đưa hàng lên.
Biên giới. Thế thì cái đó chúng ta có một cái bài học rất là tốt của Bắc Giang.
Đối với cái trường hợp quả vải.
Thế còn đối với các doanh nghiệp, khuyến cáo ở đây là các doanh nghiệp của chúng ta.
Chuyển sang cái làm ăn theo cái hình thức chính quy.
Tức là ký kết tìm các cái đối tác tin cậy của phía Trung Quốc.
Và ký được những hợp đồng dài hạn, hợp đồng thường xuyên.
Và mời các cái đối tác thương nhân của Trung Quốc đấy sang.
Để hướng dẫn cho các doanh nghiệp cũng như là cho bà con nông dân của chúng ta.
Từ cái cách thu hoạch, từ cái cách đóng gói, cách bảo quản.
Để làm sao đưa lên biên giới là chúng ta có thể đưa sang thông quan được ngay.
Cứ mỗi đến mùa thu hoạch nông sản ồ ạt được chuyển lên cửa khẩu thì lại gây ùn tắc.
Phải chăng là chúng ta cần phải có một cái sự điều tiết vĩ mô?
Về lưu lượng hàng hóa xuất khẩu những cái mùa thu hoạch tập trung như vừa rồi?
Thì chúng ta cũng thấy là về phía trung ương thì các bộ như là Bộ Công Thương.
Và Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng đã phối hợp với nhau.
Để triển khai những cái giải pháp như là quy hoạch về vùng trồng.
Về phía các tỉnh biên giới, đặc biệt là Lạng Sơn và Lào Cai.
Thì cũng có cái nỗ lực rất lớn trong cái việc là một mặt là đàm phán.
Để có thể giảm nhẹ, giảm hạn chế bớt những cái tác động của cái quá trình ùn ứ tại cửa khẩu.
Và một mặt thì cũng thông tin cảnh báo lại cho các cái địa phương vùng trồng.
Để biết là cái tình trạng ùn ứ nó diễn ra như vậy.
Ở đây thì tôi muốn nhấn mạnh cái vai trò của chính quyền địa phương.
Tại các cái tỉnh vùng trồng nguyên liệu.
Quan trọng là chính quyền địa phương cũng phải tham gia vào cuộc.
Để tổ chức cái công tác tiêu thụ, tổ chức cái hoạt động xúc tiến thương mại.
Và đương nhiên chính quyền địa phương, mình chính quyền địa phương cũng không thể làm được.
Nhưng mà có cái vai trò tham gia thì lúc đó mới có thể là kêu gọi những cái đối tác khác.
Ví dụ như các bộ ngành, ví dụ như các tỉnh biên giới.
Hoặc là đối tác của phía Trung Quốc để sang cùng làm việc.
Và ở cái vai trò này chúng ta thấy một cái mô hình rất tốt là của Bắc Giang đã làm với quả vải.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, ùn ứ nông sản xuất khẩu năm nào cũng tái diễn.
Với những yêu cầu ngày càng khắt khe của phía Trung Quốc.
Chúng ta không có những điều chỉnh hợp lý thì tình trạng này sẽ còn xảy ra ngày một nghiêm trọng hơn.
Những điều chỉnh này bước đầu có thể gây khó khăn cho nông sản Việt xuất khẩu.
Nhưng về lâu dài thì đây là những thay đổi cần thiết.
Để chúng ta có thể sản xuất và kinh doanh nông sản nói chung.
Và các loại nông sản xuất khẩu nói riêng một cách ổn định và bền vững hơn.